Tính từ đầu năm đến nay, đã ghi nhận có gần 21.000 người nhập cảnh trái phép để trốn cách ly.
Một con số đáng báo động, nhất là trong thời gian gần đây, bộ đội biên phòng liên tục bắt giữ.
Các trường hợp nhập cảnh trái phép qua biên giới. Trong khi cả nước đang cố gắng triển khai.
Mọi biện pháp phòng chống dịch bệnh thì những hành vi này cần được xử lý nghiêm để tăng tính răn đe.
Thông tin từ Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, dù thực hiện nhiều biện pháp kiểm soát đường biên giới.
Để phòng chống dịch COVID-19, nhưng thực tế số người cố tình nhập cảnh trái phép vẫn rất nhiều.
Các đối tượng sử dụng nhiều hình thức móc nối rất tinh vi, tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép.
Qua đường mòn lối mở bất chấp nguy cơ dịch bệnh xâm nhập.
Thời gian này còn có cả những trường hợp nhập cảnh trái phép bị phát hiện.
Được đưa vào khu.
Cách ly tập trung nhưng rồi lại tiếp tục trốn cách ly.
Đây là những hành vi đáng lên án cần được xử lý nghiêm.
Bên cạnh các đối tượng tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép.
Bên cạnh việc kiểm soát phòng dịch tại tuyến biên giới của bộ đội biên phòng.
Các địa phương cần đẩy mạnh tuyên truyền người dân.
Chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Không xuất nhập cảnh trái phép.
Không tiếp tay cho đối tượng tổ chức xuất nhập cảnh trái phép.